Một vụ tai nạn giao thông thảm khốc vừa xảy ra vào rạng sáng nay tại xã Đắc Sơ Mây, huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai, khiến 6 người tử vong tại chỗ và 3 người bị thương.
Thông tin ban đầu vào khoảng 0 giờ sáng cùng ngày, xe ô tô tải biển kiểm soát 81C 11125 do tài xế Huỳnh Đức Nguyên sinh năm 19.
Trú tại 117 trên 23 Nguyễn Chí Thanh, phường Chi Lăng điều khiển, đi từ hướng xã Hà Đông ra xã Đắc Sơ Mây, tự lao xuống vực bên phải theo hướng lưu thông.
Văn phòng Ban An toàn Giao thông tỉnh Gia Lai và chính quyền địa phương huyện Đắk Đoa đang khẩn trương khắc phục hậu quả vụ tai nạn.